Dù vẫn còn chưa học xong phổ thông trung học, thế nhưng lợi dụng tình hình dịch bệnh không phải đến trường.
Một nhóm học sinh tại Hà Nội đã ngang nhiên giả mạo cảnh sát hình sự.
Giàn cảnh gây ra nhiều vụ cướp tiền của người đi đường.
Và ngay sau khi nhận được trình báo của các bị hại.
Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tp Hà Nội phối hợp với Công an quận Cầu Giấy.
Tổ chức lực lượng điều tra truy xét, bắt gọn 9 đối tượng của ổ nhóm cướp tài sản táo tợn này.
Dù mới chỉ 14, 15 tuổi, thế nhưng nhóm thiếu niên này đã nhiều lần giả danh cảnh sát hình sự.
Gây ra nhiều vụ cướp tài sản trên địa bàn Hà Nội.
Cuối tháng 12 năm 2021, nhóm đối tượng này hẹn nhau đi lang thang trên các tuyến phố.
Nếu phát hiện người không đội mũ bảo hiểm, không có biển kiểm soát xe máy.
Sẽ tổ chức chặn xe, yêu cầu kiểm tra giấy tờ, đe dọa chiếm đoạt tài sản.
Nếu nạn nhân phản kháng, nhóm thiếu niên sẵn sàng dùng vũ lực tấn công cho đến khi lấy được tiền.
Bọn cháu đuổi theo đến cầu Nhật Tân thì bọn cháu tạt được đầu và anh ấy dừng xe.
Thì bọn cháu có xuống xe và đánh, bọn cháu đánh vào mặt và đá vào lưng.
Lúc xuống xe bọn cháu nói với anh ấy là bọn cháu làm ở bên hình sự số 7 Hồ Thiền Quang ạ.
Và bọn cháu có yêu cầu kiểm tra người vào mở cốp xe.
Bọn cháu bắt đầu dọa tiếp là đưa xe về phường thì người con trai đưa cho anh Khiêm.

Cầm đầu băng nhóm này là một thiếu niên mới chỉ học hết.

nhiều lần xem hình ảnh các tù cảnh sát hình sự cảnh sát một trăm bốn mươi một mặc thường phục trấn áp tội phạm trên mạng xã hội
Đối tượng này nảy sinh ý định bắt trước và rủ 8 đối tượng còn lại cùng tham gia đóng giả cảnh sát hình sự để cướp tài sản người đi đường.
Thấy kiểu hình sự đập ở trên YouTube với cả mạng TV các thứ thì bọn cháu thấy bọn cháu nghịch theo.
Lúc đó bọn cháu chán, bọn cháu đi lượn thì bọn cháu không có việc gì làm.
Xong bọn cháu nghĩ ra mấy cái trò nghịch dại đấy.
Bọn cháu cũng ngông cuồng, không nghĩ đến hậu quả.
Cơ quan công an cũng đã thu giữ hai chiếc xe máy là phương tiện thực hiện hành vi phạm tội của ổ nhóm này.
Chỉ trong vòng vài ngày cuối năm 2021, nhóm đối tượng này đã liên tiếp gây ra ba vụ cướp tài sản.
Với tổng số tiền chiếm đoạt được là hơn 1 triệu đồng.
Cơ quan công an cũng khuyến cáo với người dân đi vào buổi đêm.
Gặp những trường hợp như vậy thì chúng ta nên hết sức cảnh giác.
Sau khi các đối tượng.
Xưng danh là cảnh sát hình sự xuống để kiểm tra.
Người dân cần phải kiểm tra cụ thể.
Đơn vị công tác.
Và yêu cầu đưa về trụ sở để làm việc.
Không được kiểm tra trực tiếp.
Ngoài đường khi không mặc quần áo quân phục.
Cũng như không có các lực lượng đi cùng.
Trước hành vi đặc biệt nghiêm trọng gây hoang mang cho người dân vào dịp cuối năm của các đối tượng này.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã ra quyết định bắt giữ người.